Thông tin mới nhất từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết.
Tính đến 17 giờ ngày hôm qua, ảnh hưởng của bão số 5 đã làm một người mất tích và 14 người bị thương.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, ảnh hưởng của bão số 5 đã làm một người mất tích, 14 người bị thương tại Quảng Ngãi.
Về nhà ở có 179 ngôi nhà bị sập, trong đó tỉnh Bình Định thiệt hại nặng nhất, bị sập 144 ngôi nhà.
Cơn bão cũng đã khiến hơn 2.100 ngôi nhà bị hư hỏng.
Về nông nghiệp, bão số 5 gây hư hỏng thiệt hại 218 ha lúa tại Phú Yên, hơn 5.000 ha hoa màu tại Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên và 70 ha nuôi trồng thủy sản tại Bình Định, Phú Yên.
Đồng thời khiến hơn 1.600 cây xanh bị gãy đổ.
Tác động của bão số 5 đã làm 79 tàu thuyền khai thác thủy sản bị hư hỏng, 2.800 mét đường giao thông tại Bình Định hư hỏng và sạt lở hơn 12.000 mét khối đất đá tại Quảng Ngãi, Phú Yên.
Nhiều địa phương thuộc Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên bị mất điện. Hiện đã khắc phục xong sự cố một đường dây 220 kV và ba đường dây 110 kV, đồng thời đang tiếp tục khắc phục 6 đường dây 110 kV.
Sau cơn bão số 5, sóng lớn kèm theo gió mạnh vẫn còn xảy ra tại bờ biển xã Nhơn Hải, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bão và sóng lớn đã đánh sập hàng chục ngôi nhà của người dân tại đây. Cùng với đó là toàn bộ hệ thống đường giao thông ven biển và tuyến đê kè hơn 600 mét cũng bị sạt lở nghiêm trọng.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Người dân làng chài ven biển xã Nhơn Hải, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vẫn chưa hết bàng hoàng khi sau một đêm trở về, họ phải chứng kiến cảnh tượng tan hoang như thế này.
Từng cơn sóng lớn đánh mạnh vào bờ, phá vỡ toàn bộ khối bê tông kè kiên cố, tạo nhiều hố sâu hàm ếch và ăn sâu vào nhà dân.
Cùng với đó, hơn 600 mét đường bê tông nông thôn cũng bị hư hỏng nặng nề.
Chỗ đoạn bờ kè đây là 50 mét.
Là kè chắn sóng là bị sập hoàn toàn. Rồi hai.
Mét đường giao thông dọc tuyến biển này là cũng bị sụt lún và hư hỏng nặng.
Nhà dân thì hiện nay ước tính sơ bộ là có 14 nhà là bị sập.
Không chỉ ăn sâu vào đất liền, sóng biển cao kèm theo gió mạnh đã đánh sập hàng chục ngôi nhà ven biển của bà con.
Với tinh thần tiên phong, sẵn sàng hỗ trợ tích cực người dân ở những địa bàn gặp khó khăn.
Từ 5 giờ sáng, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an, thanh niên xung kích đã được huy động đến hiện trường sạt lở.
Bắt tay vào việc gia cố tạm thời tuyến kè cho bà con bằng hàng trăm bao tải cát.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân và hạn chế sự thiệt hại về tài sản.
Cơn bão số 5 đổ bộ vào địa bàn thành phố.
Lực lượng công an thành phố đã tích cực triển khai công tác.
Nắm tình hình, qua đó chủ động rà soát và kịp thời bố trí lực lượng đến các địa bàn xung yếu.
Đến các địa bàn bị ảnh hưởng nặng nề của cơn bão gây ra.
Sáng nay thì lực lượng là tiếp tục là triển khai là cùng với thanh niên xung kích của công an thành phố Quy Nhơn.
Đã tiến hành là hỗ trợ dân, giúp dân là tiến hành là.
Đổ cát để coi như là lấp các cái đoạn mà bị sập lún ở bờ kè để đảm bảo an toàn khắc phục cơn bão.
Không chỉ riêng địa bàn xã Nhân Hải.
Hiện tại, lực lượng công an các đơn vị địa phương vẫn đang tiến hành lên phương án khắc phục sự cố mưa bão.
Giúp đỡ người dân ở địa bàn sung yếu, vùng trũng thấp di chuyển tài sản, đồ dùng sinh hoạt.
Đồng thời, các tổ công tác vẫn luôn bám trụ tại cơ sở để hỗ trợ người dân khi có yêu cầu.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Cai Lậy, Tiền Giang hôm qua vừa tiếp nhận 10 ca bỏng nặng.
Trong lúc nhúng lưới cá vào nhựa đường đun để nguội pha với xăng.
Sự việc xảy ra vào trưa cùng ngày tại ấp Tân Hòa, xã Tân Hội, thị xã Cai Lậy.
Một nhóm gần 20 người đang dùng nhựa đường pha với xăng để nhúng lưới cá nhằm mục đích lưới cá chắc hơn.
Nhóm người này đang làm việc, bất ngờ có gió lớn lùa vào nên bụi than bay sang khu vực nhúng làm phát hỏa.
Khiến 10 người bị bỏng nặng được chuyển đến bệnh viện.
Bác sĩ Huỳnh Văn Hơn, người điều trị trực tiếp cho các bệnh nhân cho biết.
Họ đều bỏng ở phần chân và đa phần đều được cấp cứu kịp thời.
Thưa quý vị, hiện đang là thời điểm giao mùa, thời tiết miền Bắc đan xen những đợt không khí lạnh ngắn.
Kèm theo thời tiết hanh khô khiến các loại virus gây bệnh sinh sôi mạnh.
Kéo theo nguy cơ bệnh dịch, đặc biệt là với trẻ nhỏ.
Những ngày gần đây, số lượng bệnh nhi đến khám và điều trị tại các bệnh viện tăng cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn, Hà Nội.
Khoa Nhi Bệnh viện Thanh Nhàn, thành phố Hà Nội.
Những ngày này, số lượng bệnh nhân tăng đột biến với đa dạng các bệnh cảnh như.
Cúm mùa, sốt xuất huyết, sốt virus, viêm tai giữa và viêm phế quản, viêm phổi.
Trung bình mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận từ 15 đến 20 bệnh nhi nhập viện điều trị.
Tối hôm ngủ thì thấy cháu khó thở, khò khè.
Sáng hôm sau thì đưa cháu vào viện nhi khám luôn.
Khám thì người ta nói con tôi bị viêm phổi, viêm phế quản.
Người ta không cho nằm viện, người ta bảo về viện gần nhất nhà mình thì là.
Lúc nào cháu lên cơn khó thở thì là sẽ vào viện kịp thời.
Bạn này thì vào viện hôm nay là hôm thứ bảy rồi ạ.
Hôm nay được ra viện. Thì là.
Ở nhà thì là con tôi là chỉ ho nhẹ thôi.
Với lại bạn ấy kèm theo sốt nên mới cho vào bệnh viện để khám.
Bạn này đợt trước là bạn ấy có tiền sử là bị viêm phế quản rồi.
Thế bây giờ là bạn năm đợt này bạn mới bị sốt thôi.
Vào viện, bình thường là uống kháng sinh ở nhà.
Theo các bác sĩ, nhiều bệnh nhi cũng nhập viện do sốt xuất huyết.
Hiện bệnh này vẫn chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và chưa có vaccine phòng bệnh.
Việc điều trị sốt xuất huyết hiện nay chủ yếu là nhằm điều trị triệu chứng.
Do đó, khi trẻ bị sốt, cha mẹ cần đưa ngay đến cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị.
Không tự ý điều trị tại nhà.
Trong thời gian này thì cái tình trạng sốt xuất huyết thì cũng đang bùng phát.

rồi cũng tiếp nhận rất nhiều bệnh nhân sốt sốt huyết
Và khá nhiều bệnh nhân có biến chứng nặng.
Cũng có một số trường hợp đã xảy ra những biến chứng.
Thứ nhất là biến chứng về giảm tiểu cầu.
Bệnh nhân giảm tiểu cầu rất thấp gây ra chảy máu niêm mạc.
Vẫn đã cần phải truyền tiểu cầu.
Thứ hai là một số bệnh nhân điều trị sốt xuất huyết tại nhà.
Vào viện trong tình trạng nặng và có tình trạng sốc.
Huyết áp là không đo được, mạch không bắt được.
Cũng đã được xử trí kịp thời.
Để giữ gìn sức khỏe trong những ngày lạnh.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân cần vệ sinh sạch sẽ môi trường sống.
Ăn uống bảo đảm đầy đủ dinh dưỡng.
Nhằm nâng cao sức đề kháng cho cơ thể.
Giữ ấm cơ thể khi làm việc ngoài trời.
Riêng đối với trẻ nhỏ.
Cần tiêm phòng đầy đủ, đúng lịch nhằm tránh phát sinh dịch bệnh.
Chương trình tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa phê chuẩn quyết định.
Khởi tố bị can của cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đối với 7 bị can trong vụ án VN Phạc Ma.
Các bị can bị khởi tố về tội danh buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Các bị cáo gồm.
Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Vn Phạc Ma.
Võ Mạnh Cường, nguyên giám đốc công ty HNC.
Và năm bị cáo khác.
Từng giữ các chức danh quan trọng tại VN Phạc Ma.
Việc khởi tố 7 bị can này.
Nhằm tiến hành điều tra làm rõ hành vi buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Ghi xuất xứ từ Canada.
Xảy ra tại VN Phạc Ma.
Trong thời gian từ năm 2012 đến năm.
2014 trong giai đoạn một của vụ án.
Bảy bị can này cùng với năm bị can khác.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử sơ thẩm.
Vào cuối tháng 9.
Và tuyên phạt các mức án từ 3 năm tù treo.
đến hai mươi năm tù gian
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa.
Vừa bắt quả tang vụ đánh bạc có quy mô lớn.
Tại nhà của đối tượng Nguyễn Ngọc Minh.
Chú thôn Ngọc Phúc 1, xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Lực lượng công an ập vào tụ điểm nói trên.
Bắt quả tang 22 đối tượng đang tổ chức sát phạt.
Tang vật thu giữ gồm gần 400 triệu đồng.
Bốn xe mô tô, 27 điện thoại di động.
Và các dụng cụ liên quan đến đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa.
Đã ra quyết định tạm giữ 12 đối tượng.
Gồm Đinh Ngọc Khoa, Lâm Khương Anh Tú, Huỳnh Minh Phi.
Cùng chú tại xã Hòa An, huyện Phú Hòa.
Nguyễn Minh Tuấn, Nguyễn Phúc Thắng, Lâm Viết Cường.
Nguyễn Phú Lợi, Nguyễn Ngọc Minh, Lê Văn Tuấn.
Nguyễn Minh Hoàng, Nguyễn Minh Hậu, Huỳnh Văn Lưu.
Cùng chú tại thành phố Tuy Hòa để điều tra về hành vi đánh bạc.
Thưa quý vị, theo thống kê, trên 70% số vụ tai nạn giao thông đường sắt.
Xảy ra tại đường ngang hoặc lối đi dân sinh tự mở.
Do đó, việc xử lý dứt điểm các vi phạm hành lang an toàn đường sắt.
Và xóa bỏ các lối đi tự mở là một trong những nhiệm vụ.
Mà Bộ Giao thông Vận tải, các cơ quan quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực đường sắt đang phải tập trung triển khai.
Mục tiêu là xóa ngay gần 500 lối đi tự mở.
Và không để phát sinh thêm các lối đi dân sinh dạng này.
Trên tuyến đường sắt quốc gia.
Theo thống kê của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Hiện nay trên toàn quốc tồn tại 4.040 lối đi tự mở nguy hiểm qua đường sắt.
Thuộc địa phận của 33 tỉnh, thành phố.
Trong đó, Hà Nội là địa phương tồn tại nhiều lối đi tự mở nhất.
Với 360 điểm.
9 tháng năm 2019 đã có tới 101 vụ tai nạn xảy ra.
Tại các lối đi dân sinh tự mở này.
Cũng theo ông Vũ Quang Khôi, Cục trưởng Cục Đường sắt.
Hiện đơn vị này đang phối hợp cùng với chính quyền các địa phương.
Triển khai ngay một số giải pháp.
Để xóa bỏ các lối đi tự mở.
Và ngăn không để phát sinh thêm.
Trước mắt.
Thực hiện các biện pháp tăng cường đảm bảo an toàn.
Đường sắt tại các lối đi tự mở đường ngang.
Báo cáo như tôi vừa nói trên là.
Thay nâng cấp hình thức phòng vệ.
Các đường ngang.
Rồi là tổ chức cảnh báo.
Rồi xây dựng gờ gồ giảm tốc biển báo.
Rồi là thực hiện rào ngay các lối đi tự mở.
Mà không phải xây dựng công trình phụ trợ.
Những lối đi nào mà không cần thiết.
Là sao á?
Chúng tôi xác định.
chắc định chính quyền địa phương giao ngay và bàn giao chính quyền địa phương quản lý
Với cái biện pháp này.
Lối từ mở như hiện nay và chúng tôi tiếp tục sẽ làm cái việc này.
9 tháng đầu năm 2019, 60 lối đi tự mở qua đường sắt đã bị xóa bỏ.
Tuy nhiên, với mục tiêu đến năm 2025 có thể xử lý dứt điểm lối đi tự mở qua đường sắt.
Thì cục đường sắt cùng chính quyền các địa phương cần phải thực hiện các giải pháp quyết liệt hơn nữa.
Thực tế, trong quá trình thực hiện chức năng quản lý, phát hiện, xử lý các vi phạm liên quan đến an toàn đường sắt.
Cũng còn tồn tại rất nhiều khó khăn, trong đó có cả trách nhiệm của người đứng đầu các địa phương.
Trong quá trình chúng tôi đi làm việc.
Ban đầu thì ở một số địa phương.
Quan tâm đúng mức cho cái an toàn giao thông đường sắt là cũng chưa được cao.
Sau khi qua tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục thì các địa phương hiện nay cũng đã ý thức và cũng đã hiểu được cái trách nhiệm của mình.
Đúng viết để đảm bảo an toàn giao thông mà trong pháp luật đường sắt đã quy định.
Quy lỗi thì chúng tôi thấy rằng đa số là đường dân sinh là tự mở.
Tức là không có những cái chấp hành những cái quy định của pháp luật.
Tự mở thì có nghĩa là không có gác chắn.
Không có những.
Cái cảnh báo mang tính chất là bắt buộc và đặc biệt nhất ấy là cái gọi là cái văn hóa giao thông của mình ấy.
Là chưa được đào tạo, chưa được nhìn nhận một cách gọi là bền vững.
Hình ảnh được camera hành trình của một chiếc xe ô tô ghi lại tại một đường ngang có biển báo thuộc phường Yên Viên, quận Long Biên, Hà Nội.
Vào thời điểm đó.
Đoàn tàu đã đến gần.
Song có lẽ do chủ quan và không chú ý quan sát.
Một người lái xe ô tô vẫn thản nhiên vượt qua đường ngang.
May mắn là tai nạn đã không xảy ra.
Tình huống này một lần nữa cho thấy.
Chính người tham gia giao thông.
Đang tự đặt sinh mạng của mình.
Vào sự may rủi.
Và thực tế là năm 2000.
Đã có 277 vụ tai nạn giao thông đường sắt xảy ra.
Thế nhưng lâu nay nhiều người vẫn nghĩ các buổi tuyên truyền là khô khan, là tẻ nhạt và hiệu quả cũng chưa cao.
Đúng là trên thực tế thì vẫn có những bất cập trong công tác tuyên truyền.
Thế nhưng trong thời gian vừa qua, cư dân mạng đã lan truyền một đoạn clip.
Một buổi tuyên truyền của cảnh sát giao thông Hà Nội với đối tượng là các tài xế taxi.
Rất nhiều người sau khi xem xong đoạn clip đã bày tỏ sự ấn tượng đối với những nội dung mà đồng chí cảnh sát giao thông đã truyền tải.
Nội dung đó là gì?
Và vì sao nó có sức lan tỏa như vậy?
Mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện giao thông.
Rất hay, rất thực tế. Cảm ơn anh cảnh sát giao thông.
Bài giảng quá sinh động, hoan hô chú công an.
Trên mạng xã hội, hàng ngàn lượt bình luận bày tỏ sự ấn tượng với những thông tin và cách truyền tải của cảnh sát giao thông trong clip này.
Anh Nguyễn Thành Công, tài xế taxi, là người có mặt trực tiếp tại buổi tuyên truyền.
Và chính anh Công, khi thấy bài giảng của đồng chí cảnh sát giao thông rất thiết thực và ý nghĩa.
Anh đã lấy điện thoại ghi hình và đăng tải lên mạng xã hội.
Thì hôm đấy là tôi rất là thú vị.
Vì anh ấy chia sẻ rất là thật và thực tế.
Và tôi rất là cảm xúc và bắt tay và có ghi hình.
Thế sau đó rồi là tôi đưa lên trang cá nhân để chia sẻ với anh em.
Để anh em có cái nhìn cho nó đi đường cho nó cẩn thận.
Tôi rất ấn tượng với cái anh cảnh sát giao thông đó.
Anh ấy chia sẻ.
Bởi vì là với cái giao thông của Hà Nội cũng như là.
Nói riêng và giao thông Việt Nam nói chung là giao thông hỗn hợp.
Cái văn hóa cũng như là cái ý thức có thể nó là cực kém.
Vậy cho nên là cái bài giảng nó rất hay.
Mà cái thú vị mà trong tôi ấy, đó là cái đầu tư tuyên truyền để cho anh em thấm nhuần cái việc mà đằng sau vô lăng là ai.
Còn ai thì cái đấy là rất quan trọng đối với tôi.
Vâng, hiện nay thì công tác tuyên truyền về chấp hành luật an toàn giao thông thì có rất nhiều các hình thức đa dạng và phong phú.
Tuy nhiên, làm thế nào để những cái biện pháp tuyên truyền này
Phát huy hiệu quả và đi vào thực tế thì vẫn đang là thách thức đối với các ban ngành và cơ quan chức năng.
Vừa qua thì trên mạng có lan truyền một clip một cảnh sát giao thông có bài giảng với tài xế taxi về nhiều các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông rất hiệu quả và thiết thực.
Clip này có sức lan tỏa rất lớn và để lại ấn tượng sâu sắc đối với nhiều người.
Chúng ta hôm nay sẽ cùng gặp người chiến sĩ cảnh sát giao thông này.
Thông qua các buổi tuyên truyền như vậy thì tôi muốn gửi gắm đến anh em lái xe là thực sự là cái hậu quả của tai nạn là nó vô cùng khủng khiếp. Và nếu như chúng
Chúng ta đã sai lầm một lần mà liên quan đến tai nạn thì chúng ta có thể không có cơ hội để làm lại cái cuộc đời của mình.
Chính vì vậy là trên mọi nẻo đường hay là bất kể khi nào chúng ta tham gia giao thông thì cũng luôn luôn phải cẩn thận và trang bị cho mình đầy đủ những kiến thức, kỹ năng và một thái độ đúng đắn trong quá trình tham gia giao thông.
Những buổi tuyên truyền về an toàn giao thông của đồng chí cảnh sát giao thông Hoàng Việt đã có sức lan tỏa rất lớn và để lại ấn tượng sâu sắc đối với các tài xế taxi và cộng đồng mạng xã hội.
Và từ đó những thông điệp về lái xe an toàn, tham gia giao thông có văn hóa tiếp tục được lan tỏa.
Để có được thành công này là vì những thông tin tuyên truyền trong clip không phải chỉ là lý thuyết sáo rỗng mà tất cả đều được gắn với thực tế.
Trong từng tình huống lưu thông chúng ta gặp phải trên đường hàng ngày.
Theo cái cuộc họp của anh Việt, anh giảng dạy thế, thì tôi cũng về tôi cũng nhắc nhở hai con trai nhà tôi là các con chạy xe, lái xe, nếu muốn công cao và công đều thì trước mắt là phải an toàn là trên hết thì mới có hiệu quả được. Thấy tâm đắc tâm trí quá. Đấy. Bởi vì là anh ấy giảng dạy ấy, thì nói chung.
Cánh lái xe cũng đã lắng nghe, đã thấu hiểu hơn.
Thì cái trăn trở lớn nhất trong quá trình trao đổi đấy là về các anh ấy có thể truyền đạt cho con cái mình như thế nào.
Bởi vì để tham gia giao thông an toàn được thì điều đầu tiên là bố mẹ phải làm gương cho con cái.
Và con cái của chúng ta là thế hệ sau.
Có những buổi khi tôi đến tuyên truyền cho các nhà trường rất là hay, các con rất là thích.
Nhưng về bố mẹ không đội mũ bảo hiểm thì tự dưng là sẽ tạo cho con một cái thói quen.
Mà người ta bảo là gieo hành vi gặp thói quen.
Gieo thói quen gặp tính cách và gieo tính cách thì sẽ gặp số phận.
Đó là những thứ rất thực tế mà tôi đã gặp trên cái hành trình mà trên những cái trải nghiệm của tôi trong quá trình là xử lý tai nạn giao thông.
Theo những con số thống kê phân tích hàng năm, có đến trên 80% vụ tai nạn giao thông xảy ra là do ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông còn kém.
Vì vậy, một trong những giải pháp cơ bản để giảm thiểu tai nạn giao thông đó là nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông bằng công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Và sức lan tỏa của clip đã góp phần không nhỏ vào công tác này.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, toàn bộ công tác đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe sẽ có nhiều thay đổi so với hiện nay.
Cụ thể những thay đổi đó là gì? Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu trong phóng sự sau đây.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, theo quy định mới.
Sẽ thực hiện giám sát bằng camera đối với phòng sát hạch lý thuyết, không sát hạch lái xe trong gia hình tại các khu vực có bài sát hạch như điểm xuất phát, dừng và khởi hành xe trên dốc, qua vệt bánh xe, qua ngã tư, ghép xe vào nơi đỗ và bài kết thúc. Thì phải nói thông tư 38 là trong đó có sửa đổi một số cái nội dung về cái chương trình đào tạo thì có bổ sung thêm một số các cái nội dung để đảm bảo cái.
Thuận lợi cho người có nhu cầu học lái xe. Hành trình của mẹ siêu nhân kiên trì từng ngày để níu giữ giây phút bên cậu con trai được chẩn đoán mắc chứng não phẳng đã truyền cảm hứng tích cực đến cộng đồng.
Mới đây, một phép màu đã đến với chị khi bé cất những bước đi đầu tiên.
Ngày sinh nhật 3 tuổi của cu cậu như tiếp thêm năng lượng cho mẹ siêu nhân trong hành trình còn nhiều gian nan phía trước.

3 tuổi đó, thì cách đó 1 tháng là bắt đầu con đứng dậy mà con đi được luôn.
Hôm đó cũng một ngày rất là đặc biệt luôn, hôm đó chè hết rất là sớm.
Xong cái cả nhà về nhà quây quần vui chơi với nhau.
Như thường lệ thì cứ lúc nào rảnh thì ba mẹ tập đi cho con thôi.
Cái hôm đó thì ba mẹ cũng tập đi cho con.
Cái biểu thôi con đứng lên con đi đi.
Thấy gọi là không nghĩ là bạn đi được đâu.
Tại vì bạn khi nào đứng lên là bạn cũng phải vịn một cái gì đó.
Rồi bạn mới đứng lên được.
Rồi đứng lên thì đi cũng chưa có được.
Tại vì chân con còn yếu á.
Thì hôm đó tự dưng con không cần vịn vào cái gì cả.
Con tự đứng dậy và con tự chạy tới ba mẹ luôn.
Và từ cái hôm đó là tới bây giờ.
Giống như con đi được thì con không có nhát nữa.
Con dạng lên thì con đi được tới giờ luôn.
Sự lúc đầu chị không nghĩ là tới cái mốc này.
Tức là tới khi con được
Tuổi là con đã đi được đâu.
Thì hằng ngày hai vợ chồng cứ kiên trì tập cho con vậy đó.
Không cần biết là.
Đích đến là như thế nào?
Mình biết là mình phải bắt buộc.
Hôm nay là hay là ngày mai gì đó con sẽ đi được. Mình cứ.
Mỗi ngày mình đều nỗ lực tập luyện cho con.
Tập luyện cho con.
Và chị cũng không hy vọng nhiều đâu.
Mà thật sự giống như kiểu là có phép màu á.
Thì hôm đó con đi được.
Thì hai vợ chồng rất là hạnh phúc.
Bé của tôi bước đi những cái bước đầu tiên.
thì rất là sung sướng
Rất là sung sướng.
Và hai vợ chồng lập tức nghĩ tới cái ý nghĩ là.
Mình phải thực hiện cái ước nguyện của mình là.
Mời mọi người ăn chè 3 ngày liên tiếp.
Để cảm ơn mọi người đã giúp đỡ.
Và nhờ mọi người mà con mình có thể tiến bộ nhanh đến như vậy.
Chứ nếu không thì rất là khó để con hòa nhập với cộng đồng và mọi người.
Mình nghĩ là cái quán này mình mở ra cho con.
Thì khi mà con mình đi được.
Chắc hai vợ chồng mình phải nấu một cái nồi chè bự thiệt bự.
Mời mọi người 3 ngày ăn.
Để cảm ơn mọi người.
Rồi mời bạn bè, mời người thân của mình tới để chia sẻ niềm vui cho mình á.
Thì nói bâng quơ vậy thôi chứ không nghĩ là có ngày này đâu.
Tới hôm mà con đi được.
Thì lúc đó hai vợ chồng bắt đầu là trong đầu nảy lên những kế hoạch.
Để chuẩn bị cho cái.
Lúc đó.
Mình mong ước con mình sẽ tiến xa hơn nữa.
Để có thể hòa nhập cùng với các bạn bình thường.
Chứ không chỉ là dừng lại ở những cái lớp chuyên biệt như bây giờ.